công an thị xã nghi sơn nhận tin báo của một phụ nữ ở phường hải thượng thị xã nghi sơn
Và bắt giữ đối tượng Lê Thanh Thành, sinh năm 1990, ở phường Hải Thượng, thị xã Nghi Sơn, là thủ phạm đã gây ra vụ hiếp dâm và cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Hải Thượng, thị xã Nghi Sơn vào lúc 4 giờ 30 phút sáng ngày 28 tháng 8 năm 2020. Trước đó, sáng ngày 28 tháng 8 năm 2020, Công an thị xã Nghi Sơn nhận tin báo của một phụ nữ ở phường Hải Thượng, thị xã Nghi Sơn về việc bị một đối tượng lạ mặt đột nhập vào nhà, dùng kéo khống chế hiếp dâm và cướp tiền, tài sản.
Công an thị xã Nghi Sơn đã huy động lực lượng khẩn trương điều tra và bắt giữ đối tượng gây án là Lê Thanh Thành.
sinh năm 1993 ở phương Hải Thượng, thị xã Nghi Sơn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thành khai nhận tối ngày 27 tháng 8.
Thành cùng một số người bạn đến quán nhậu của nạn nhân ở phường Hải Thượng.
Lúc ra về, Thành phát hiện chủ quán có một mình nên đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Thành đã vào phòng ngủ tại tầng 1, ngủ một giấc đến 4 giờ sáng ngày 28 tháng 8 tỉnh dậy.
Và trèo lên tầng 2 nơi phòng ngủ của chủ quán để trộm cắp túi đựng tiền thì bị chị phát hiện.
Thế vậy Thành đã lấy một chiếc kéo khống chế nạn nhân, dùng băng dính chói tay.
Bịt miệng rồi thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau khi hiếp dâm xong, Thành đã lột chiếc nhẫn vàng 0,5 chỉ trên tay nạn nhân.
Và lấy đi toàn bộ số tiền khoảng 4 triệu đồng rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam một đối tượng tham gia vụ hỗn chiến gây náo loạn tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào đêm ngày 28 tháng 6 năm 2020 để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đó là Võ Đức Nam, sinh năm 2000, trú ở xã Gia Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nam thuộc nhóm của đối tượng Nguyễn Đoàn Tú Khoa.
Sinh năm 1988, chú thôn 1, xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước với Thái Phi Trung, sinh năm 1991.
Chú phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột. Nên ngày 28 tháng 6, Khoa đã lôi kéo hơn 30 thanh niên.
Mang theo dao dựa kéo đến trước nhà Trung để đánh nhau.
Tại đây, Trung cũng đã tập hợp khoảng 20 đối tượng sử dụng dao dựa, chai thủy tinh đựng xăng.
Để tham gia đánh trả. Quá trình ẩu đả làm hai đối tượng của nhóm Khoa bị thương tích nhẹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai xe ô tô, 12 cây rựa, một con dao, 7 chai thủy tinh có chai xăng.
Sau khi xảy ra vụ hỗn chiến đánh nhau thì Nam đã bỏ trốn xuống tỉnh Khánh Hòa.
Và đến nay đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng Lê Mạnh Cường sinh năm 1900.
Trú tại tiểu khu Chè Đen 1, thị trấn Nông Trường, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Theo đó, khoảng 11 h 15 phút ngày mười tháng 9, tại đường gom cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Đoạn qua tổ dân phố Ninh Khánh, thị trấn Nánh, Việt Yên, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Giang đã bắt quả tang Lê Mạnh Cường vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ gồm 1.000 viên nén ma túy tổng hợp hồng phiến.
Một điện thoại di động và hơn 1,3 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Cường khai nhận.
Ma túy trên Cường nhận vận chuyển cho một người đàn ông từ Vân Hồ, Sơn La đến huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Cho một người phụ nữ không biết tên.
Cường được người đàn ông trả 3 triệu đồng tiền công vận chuyển.
Khi vận chuyển đến huyện Việt Yên giao hàng thì bị bắt quả tang.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác với một thông tin mới nhất về cơn bão số 5.
Vào hồi 16 giờ ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,3 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 660 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 cho tới 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 17 tháng.
vị trí tâm bão ở khoảng mười sáu năm độ vĩ bắc
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11.
Tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 13.
Do ảnh hưởng của bão nên khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão số 5 nên từ chiều mai 17 tháng 9 đến đêm ngày 18 tháng 9.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 400 mm.
Các tỉnh Nam Trung Bộ, Bắc Tây Nguyên có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm một đợt.
Từ 18 đến ngày 20 tháng 9 ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An.
Có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 100 mm một đợt.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên từ đêm ngày 16 đến ngày 19 tháng 9, trên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Và khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, tại thành phố Đà Nẵng, công tác sẵn sàng chủ động ứng phó.
Với mưa bão sắp đến được các cấp các ngành trên địa bàn thành phố triển khai quyết liệt.
Nhất là các biện pháp cần thiết đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Các công trình xây dựng, giảm thiểu thiệt hại do mưa bão.
Công ty công viên cây xanh Đà Nẵng đã tiến hành cắt tỉa cây xanh.
Trên các tuyến đường rộng trên 7,5 mét, khu vực công viên, vườn hoa, đài tưởng niệm.
Công việc cắt tỉa tập trung vào những loại cây có đường kính.
Chiều cao trên 8 mét, cành cây bị sâu mục.
Trước khi bão đổ bộ sẽ cắt 30 40% diện tích tán lá.
Đối với cây xanh có nguy cơ ngã đổ ở tuyến đường đông dân cư.
Cho phép cắt tỉa mạnh 50% diện tích tán lá nhằm bảo đảm an toàn cho người dân.
công ty công viên cây xanh đà nẵng đã tiến hành cắt tỉa cây xanh
trên các tuyến đường rộng trên bảy năm m khu vực công viên vườn hoa đài tưởng niệm

trước khi bão đổ bộ sẽ cắt tỉa tập trung vào những loại cây có đường kính
chiều cao trên tám m cành cây bị sầu mục
Trục tháp, máy vận thăng và các thiết bị làm việc trên cao trong mùa mưa bão. Trong mùa mưa bão thì thứ nhất là đơn vị thi công có những cái phương án là các cái vật tư.
chiều cao trên tám m cành cây bị sầu mục
trước khi bão đổ bộ sẽ cắt tỉa tập trung vào những loại cây có đường kính
chiều cao trên tám m cành cây bị sầu mục

Năm nào Sở Xây dựng cũng tiến hành xử lý cái việc này.
Đối với những công trình vi phạm thì Sở Xây dựng sẽ có những giải pháp xử lý vi phạm theo quy định.
Đối với các công trình đang khai thác sử dụng, cơ quan chức năng yêu cầu người dân, chủ sở hữu thực hiện gia cố.
Đối với các công trình sử dụng mái tôn, trần nhựa, cửa kính, công trình gắn ba nô, biển quảng cáo.
Bồn chứa nước trên cao phải được kiểm tra, rà soát trước thời điểm mưa bão đang đến gần.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi.
Phần tin tức đáng chú ý chúng tôi vừa cập nhật, còn ngay sau đây sẽ là bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Kính thưa quý vị, tại phần xét hỏi trong phiên tòa xét xử.
Thẩm diễn ra ngày 16 tháng 9, bị cáo Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ.

Khiến cho hàng loạt nhà dân, nhà trọ cùng nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi. Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng nay, nhiều.
đáng nói không phải học sinh nào cũng chấp hành đúng quy định của luật giao thông
tại một buổi kiểm tra mới đây xử lý người điều khiển xe hay bánh trên năm mươi phân phối
khi chưa đủ mười tám tuổi nhiều học sinh đã bị lập viên bản giữ xe vì chưa có bằng lái

theo hiệu trưởng trường trung học phổ thông ân thái minh quận một
có sự chủ quan của số ít phụ huynh giao xe cho con em mình để thuận tiện đến trường

Cái buổi chào cờ đầu tuần thì thầy cô khuyến khích học sinh nên đi xe công cộng và có người đưa đón và hạn chế đi xe dưới 50 phân khối. Theo hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Ernst Thälmann quận 1, có sự chủ quan của số ít phụ huynh giao xe cho con em.
Nhà trường và tất cả những nguồn lực của xã hội đó thì phải làm sao tăng.
Cái nhận thức của vấn đề an toàn giao thông đến phụ huynh học sinh.
Đừng cho con em đi xe phân khối lớn.
Thứ hai đó thì để đảm bảo học sinh đi học đúng giờ.
Thì đề nghị các phương tiện công cộng đó là phải đảm bảo làm sao đó đi đúng tuyến.
Và đến đúng giờ để học sinh nó không trễ học.
Nhiều ý kiến đánh giá thực trạng trên đã tồn tại nhiều năm.
Do đó việc tái diễn học sinh khó tránh khỏi.
Chỉ khi cơ quan ban ngành có liên quan ngồi lại để giải quyết được cả sự chủ quan lẫn khách quan.
Thì vấn đề sẽ được giải quyết căn cơ hơn.